Ngày 1 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đã xác nhận vào lúc 22 h 35 phút ngày 29 tháng 2.
Tàu chở hàng Gossing 1 treo cờ Belize đã bị chìm sau khi đâm va vào một tàu cá.
Tại tỉnh Aomori, Nhật Bản, 12 km về phía đông.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn trên tàu Worthing 1 có 14 thủy thủ.
Trong đó có 6 người mang quốc tịch Việt Nam, 7 người Trung Quốc và một người Philippines.
Trong số này chỉ có một thủy thủ Việt Nam là Nguyễn Văn Hải đã được một tàu khác.
Cứu thoát, năm thủy thủ khác của Việt Nam vẫn còn mất tích gồm Nguyễn Việt Khánh.
Nguyễn Văn Trưởng, Phan Hồng Quân đều quê quán Hải Phòng, Nguyễn Văn Thảo.
Quê Nghệ An, Hồ Quang Thọ quê Bình Định.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đã cử các tàu tuần tra tới khu vực xảy ra tai nạn.
Để tìm kiếm những thủy thủ còn mất tích.